Thưa quý vị, chỉ còn vài ngày nữa là Đại hội Thể thao Đông Nam Á SEA Games 31 sẽ chính thức được bắt đầu.
Là nơi diễn ra lễ khai mạc cũng như là nhiều môn thi đấu nhất, thủ đô Hà Nội đã có những sự chuẩn bị kỹ lưỡng.
Để tạo ấn tượng với du khách trong và ngoài nước.
Hưởng ứng đợt cao điểm vệ sinh môi trường hướng tới SEA Games 31 do thành phố phát động.
Các địa phương đã chủ động triển khai nhiều hoạt động thiết thực vì một thủ đô sáng, xanh, sạch đẹp.
Phường Liễu Giai, quận Ba Đình.
Những ngày này, công tác đảm bảo an ninh trật tự, vệ sinh môi trường được tăng cường hơn.
Để chuẩn bị cho các ngày lễ lớn, đặc biệt là SEA Games 31.
Bên ngoài khu vực cung quần ngựa, nơi sẽ diễn ra ba môn thi đấu trong kỳ SEA Games.
Cũng thường xuyên được đảm bảo vệ sinh môi trường.
Phong trào làm đẹp đường phố, đảm bảo vệ sinh môi trường cũng đã được phụ nữ toàn phường hưởng ứng.
Đất nước mình rất vinh dự được tổ chức SEA Games như này, các phong trào để phát động thì phụ nữ tham gia rất tích cực và nhiệt tình.

Quê hương đất nước mình để giới thiệu quảng bá với các khách quốc tế.
Tất cả 10 chi hội, đường phố nào cũng sạch sẽ, cây xanh trồng mà tưới rất đẹp luôn.
Đoàn thanh niên cũng đã triển khai nhiều hoạt động để tạo ấn tượng đẹp cho du khách trong và ngoài nước.
Về một thủ đô sáng, xanh, sạch, đẹp.
Phát huy cái vai trò xung kích của tuổi trẻ phường Liễu Giai.
Thì đoàn thanh niên phường Liễu Giai cũng ra quân vào buổi 2, 4, 6, thứ bảy, chủ nhật.
Góp một phần nhỏ bé để làm đẹp thêm một phần nào đó cho thủ đô.
Ngoài ra, công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông, phòng chống dịch bệnh.
Cũng sẽ được lực lượng công an đẩy mạnh, kiên quyết xử lý các trường hợp cố tình vi phạm.
Tuyên truyền cho tất cả các hộ kinh doanh là kinh doanh phải chấp hành tất cả điều kiện về vệ sinh.
Môi trường, đảm bảo cho trật tự đô thị và trật tự an toàn giao thông.
SEA Games 31 là tốt nhất có thể.
Nhân dân, hệ thống chính trị dân cư, các đơn vị đóng trên địa bàn phường đồng thuận cùng tham gia.
Để đảm bảo công tác trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị, tổ phố đã xây dựng.
Phong trào thi đua là ngõ phố sáng xanh sạch đẹp văn minh đô thị.
Sea Games 31 là một sự kiện lớn quan trọng của đất nước và cũng là cơ hội.
Để quảng bá hình ảnh.
Đất nước, con người Việt Nam nói chung và Hà Nội nói riêng.
Vì vậy, việc đảm bảo cho thủ đô luôn sáng, xanh, sạch, đẹp, văn minh, đảm bảo an ninh an toàn.
Là trách nhiệm của mỗi người dân và cả cộng đồng.